Ly tập trung và các chốt kiểm soát phòng chống dịch bệnh COVID-19. Bức ảnh được chụp vội ghi lại khoảnh khắc chia tay của cha con trước khi người cha lên đường đi làm nhiệm vụ, là một khoảnh khắc đáng nhớ, nhận được nhiều sự cảm thông, chia sẻ của cộng đồng mạng thời điểm bấy giờ khi được đăng lên.
Để đảm bảo an toàn cho dịp bầu cử đại biểu Hội đồng Nhân dân các cấp vào dịp cuối tháng 5.
Nên hàng chục ngàn người dân, phần lớn là các công nhân ở trong khu công nghiệp đều ở yên tại chỗ.
Khi tại nhiều khu dân cư ở thị trấn Nánh đã bắt đầu có hiện tượng người dân bị thiếu nhu yếu phẩm.
Thì các lực lượng chức năng mà cụ thể là cán bộ chiến sĩ công an thị trấn Nánh.
Đã vận dụng các mối quan hệ cá nhân, vận động bạn bè, người thân, các nhà hảo tâm.
Quyên góp nước uống, nhu yếu phẩm cần thiết cho người dân.
Sau đó, cùng các tổ Covid cộng đồng phát lương thực, thực phẩm, nhu yếu phẩm đến từng con ngõ, từng khu trọ.
Nhiều bức ảnh đẹp về lực lượng tuyến đầu chống dịch như y tế, công an, các tổ Covid cộng đồng.
Cũng được chụp lại và được chia sẻ nhiều trên các trang mạng xã hội.
Như để ghi nhận những đóng góp của các lực lượng.
Trong cuộc chiến phòng chống COVID-19 đầy khó khăn thử thách.

Nhất, đặc biệt là khi biết hầu hết các thành viên trong tổ Covid này đều xấp xỉ ở cái tuổi thất thập, vẫn không ngại nắng nóng mùa hè, không ngại nguy hiểm của dịch bệnh, xung phong ra tuyến đầu chống dịch.
Chắc hẳn trong ký ức của các cựu chiến binh này, không thể quên được những ngày cuối tháng 5 đổ lửa trong trang phục phòng dịch kín mít.
Các bác đã sáng tạo bằng cách buộc từng hòm phiếu vào những chiếc xe đạp cá nhân, đẩy rong.
Đến từng con ngõ, từng nhà dân ở sâu trong ngõ ngách để tiếp nhận các lá phiếu bầu cử, đảm bảo mỗi người dân đều được thực hiện quyền công dân trong đợt cả nước bầu cử đại biểu Quốc hội và Hội đồng Nhân dân các cấp vào ngày 23 tháng 5 năm 20.
Nội quy cuộc thi được gửi đi và đăng phổ biến trên tất cả các cơ quan báo đài, các phương tiện truyền thông chính thống trên toàn tỉnh.
Nhiều thành viên ban giám khảo là người có chuyên môn năng lực ở nhiều lĩnh vực xã hội được mời để cố vấn chuyên môn và đánh giá chất lượng các bức ảnh dự thi với phương châm đánh giá cao về tính thời sự và cảm xúc của bức ảnh hơn là tính chuyên nghiệp.
Bởi đây là cuộc thi dành cho tất cả người dân trên địa bàn toàn tỉnh, ghi lại những khoảnh khắc đẹp trong công tác phòng chống dịch trên địa bàn.
Sau một thời gian khởi động, tuần thứ nhất đã có 252 lượt tác phẩm tham dự với 742 tác phẩm dự thi, được hàng vạn lượt người theo dõi, yêu thích, chia sẻ và bình luận.
Trong đó có nhiều tác phẩm được cơ quan báo chí xin phép sử dụng.
Với số lượng tác phẩm tham gia tương đối nhiều, phần đa dạng, phản ánh sinh động về cuộc sống sinh hoạt, tình đoàn kết, san sẻ yêu thương, cổ vũ lực lượng chống dịch.
Trong đó nhiều tác phẩm đã kịp thời ghi lại những khoảnh khắc đắt giá.
Bố cục gọn gàng, sáng tạo, thể hiện rõ nội dung cần phản ánh.
Nhiều tác phẩm đã chạm đến cảm xúc người xem.
Một trong những tác phẩm đạt giải tuần đầu tiên mang tên Thắm tình quân dân nơi tâm dịch do tác giả Lê Danh Lam chụp cảnh các chiến sĩ công an đang thu hoạch dưa gánh lên bờ giúp bà con nông dân.
6 giờ ngày 9 tháng 6, Công an tỉnh Bắc Giang đã trao giải tuần thứ nhất cuộc thi ảnh Cuộc chiến chống Covid-19, những khoảnh khắc không quên.
Ngay tại chốt phòng dịch trên đường Hùng Vương, thành phố Bắc Giang để kịp thời động viên khích lệ người dân tham gia cuộc thi cũng như lan tỏa hình ảnh đẹp về các lực lượng tuyến đầu chống dịch.
Về mặt tuyên truyền để cho những người dân hiểu được rằng cuộc chiến chống Covid này rất gian khó, nhưng cũng không phải lo lắng nhiều vì.
Tất cả mọi người, mọi các cấp chính quyền, nhất là các lực lượng vũ trang luôn sát cánh cùng họ.
Tác phẩm Thắm tình quân dân trong tâm dịch ghi lại bức ảnh về hoạt động của đoàn thanh niên công an huyện Yên Dũng xung phong xuống địa bàn giúp đỡ bà con thu hoạch nông sản ngoài giờ trực vào những dịp cuối tuần, trong sự xúc động và biết ơn của người dân trên địa bàn các xã Tiền Phong, Yên Dũng.
Không chỉ giúp người dân thu hoạch nông sản kịp thời tại nhiều địa phương.
Trên địa bàn tỉnh Bắc Giang, lực lượng công an còn giúp nông dân liên hệ với các doanh nghiệp, các hội nhóm đoàn thể trên khắp cả nước, đồng thời hỗ trợ với nhân lực và vật lực để vận chuyển nông sản đến tận nơi tiêu thụ.
Trong bối cảnh giãn cách xã hội, người dân không thể di chuyển và đi lại như bình thường.
Để xây dựng được một hình ảnh người công an nhân dân tốt trong lòng người dân, cũng như là gắn kết tình quân dân và kế thừa những phát huy được những sức trẻ của thế hệ ban chấp hành đoàn trước.
Thì chúng tôi cũng vẫn tiếp tục tổ chức các hoạt động thăm hỏi, động viên các gia đình có hoàn cảnh khó khăn sau dịch và hỗ trợ họ, có thể hỗ trợ về việc lao động hoặc là thu hoạch nông sản và tiếp tục phát huy được tinh thần của thanh niên Việt Nam cũng như là hình ảnh của người công an nhân dân.
Một bức ảnh cũng được trao giải trong tuần tiếp theo có thể kể đến là bức ảnh căng thẳng tìm F0 của chị Trần Thị Việt Nga.
Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Bắc Giang.
Về lực lượng y tế tuyến đầu chống dịch khi từ sáng đến đêm lấy mẫu xét nghiệm và trả kết quả cho số lượng người lên đến vài nghìn ca mỗi ngày.
Với nhiệm vụ phụ trách mảng truyền thông của Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Bắc Giang.
Chị Nga rất hãnh diện khi mình có cơ hội tiếp cận, ghi được nhiều hình ảnh đẹp về lực lượng chống dịch.
Được ghi hình trực tiếp những khoảnh khắc cam go trong dịch bệnh.
Được đóng góp sức lực nhỏ bé cùng các lực lượng trên toàn tỉnh.
Phòng và chống đại dịch COVID-19 là những trải nghiệm không thể nào quên trong hành trình làm truyền thông cho lĩnh vực y tế của mình.
Tình cờ trong biết qua cái mạng Facebook thì tôi cũng đã biết được mọi người chia sẻ rất nhiều những cái hình ảnh tham gia cái cuộc thi cuộc chiến chống Covid-19.
Những khoảnh khắc không quên do Công an tỉnh phát động.
Mỗi một cái bức ảnh đều là những cái khoảnh khắc rất đẹp.
Những cái câu chuyện.
Những cái.
công việc.
Nói về công việc thầm lặng của những cán bộ trong cái mặt trận phòng chống dịch.
Lúc đó tôi cũng đã mạnh dạn gửi một vài những cái tác phẩm của mình tham gia cái cuộc thi này.
Khi đó thì cũng chỉ có một cái mong muốn đó là mọi người sẽ thấu hiểu hơn được những cái nỗi khó khăn vất vả.
Những cái hy sinh thầm lặng cũng như là những cái căng thẳng của cán bộ y tế nơi tuyến đầu phòng chống dịch.
Khu vực núi Hiểu, xã Quang Châu, huyện Việt Yên cũng là một điểm nóng trong những đợt bùng phát dịch đầu tiên.
Nơi có số lượng lớn lên đến hàng chục ngàn công dân.
Chủ yếu là công dân ngoài tỉnh ở trọ, là nơi có nguồn lây và nguy cơ lây lan dịch bệnh đáng báo động.
Với khối lượng công việc rất lớn trong công tác phòng chống dịch.
Hơn 20 đoàn viên thanh niên thôn Núi Hiểu đã xung phong mang sức trẻ ra.
Giúp đỡ chính quyền thôn thành lập một tổ COVID cộng đồng tham gia các công tác phòng chống dịch.
Từ lấy các thông tin khai báo y tế, truy vết các ca F1, F2 trong cộng đồng.
Vận chuyển lương thực.
Uống, phân luồng, bắc loa đến kêu gọi từng hộ gia đình đi lấy mẫu xét nghiệm.
Phun khử khuẩn, vệ sinh sạch sẽ các con đường đi lại trong thôn.
Trên trang cá nhân và gửi đi tham dự cuộc chiến chống COVID-19.
Những khoảnh khắc không quên được bình chọn là những bức ảnh có nhiều lượt yêu thích nhất.
Truyền năng lượng và cảm hứng nhất cho người xem bởi sức trẻ và sự lạc quan của các.
những công việc khác nhau
Ngày của mọi người thì là đi bốc hàng.
Rồi đi phân phát hàng, phân phát những cái thức ăn.
Rồi rau củ quả cho công nhân, người dân.
Trưa, nắng, nóng, bọn tôi vẫn phải đi qua chốt để lên đường cao tốc bốc hàng.
Mọi người thử hiểu, thử nghĩ cái cảm giác mà lắng chang chang.
Ở trên đường cao tốc mà cái hơi của đường cao tốc nó bốc lên.
Rất chi là nóng đến nỗi mà người mà.
Quần áo bảo hộ.
Nhưng mà mồ hôi thì ướt đẫm.
Có người thì kiệt sức thì ngã lăn nằm im ở trên đường cao tốc.
Mà chúng tôi nhìn thấy mà rất chi là xót.
Trong cái lúc khoảng thời gian khi dịch nó bùng phát mạnh.
Thì cái khối lượng công việc cũng như là cái đồ hỗ trợ.
Cứu trợ về thôn rất nhiều.
Nhiều lúc giữa trưa 12 giờ anh em thanh niên đang ăn dở bát cơm.
Thì cũng có xe hàng cứu trợ về.
Người ta gọi ra đầu đường cao tốc hoặc là gọi ra ủy ban xã.
Để nhận hàng tiếp trợ.
Bản thân tôi cũng như là toàn bộ anh em trong nhóm thiện nguyện của thôn Thấu Hiểu.
Thì cũng cảm thấy mình vinh dự.
Thứ nhất là vinh dự, thứ hai là tự hào vì mình đã bỏ được chút công sức ra.
Để đóng góp cùng với cả ban lãnh đạo thôn.
Cũng đóng góp với cả chính quyền địa phương để chung tay đẩy lùi được dịch bệnh.
Chiếc máy nhỏ nhỏ.
Nhắc đến những nhân vật có nỗ lực cống hiến cho tâm dịch Bắc Giang.
Mùa hè năm 2021 không thể không nhắc đến nhiếp ảnh gia Giang Sơn Đông.
Nhiếp ảnh gia quê Bắc Giang hiện đang sinh sống và làm việc tại thành phố Hồ Chí Minh.
Với thế mạnh nổi tiếng là những bức ảnh thể hiện cuộc sống chân thực, dân dã, đường phố.
Anh luôn thích chia sẻ và trao đổi kinh nghiệm nghề nghiệp.
Thích ghi lại mọi khoảnh khắc, nét đẹp của cuộc sống một cách chân thực nhất.
Khi Bắc Giang bùng phát đợt dịch mạnh trong đợt dịch COVID-19.
Lần thứ tư diễn ra trên cả nước, anh Giang Sơn Đông đã xung phong về tâm dịch.
Để được đóng góp công sức, cống hiến trên chính quê hương mình.
Với tâm nguyện vừa ghi nhận lại những hình ảnh về cuộc sống của người dân trong tâm dịch.
Vừa lưu giữ những hình ảnh đẹp về nỗ lực phòng chống dịch của quân và dân Bắc Giang.
Nhiếp ảnh gia Giang Sơn Đông đã tặng lại toàn bộ những bức ảnh mà mình chụp được trong suốt quá trình chống dịch.
Cho kho ảnh tư liệu quý giá của Công an tỉnh Bắc Giang.
Sau ngày 28 tháng 5, tôi có một cái bộ ảnh gọi là bộ ảnh Đêm Trắng.
Và cái thời điểm hiện tại thì cái truyền thông, nhất là mạng xã hội rất là phát triển và lan tỏa rất là nhanh.
Tôi chỉ đăng lên cái Facebook cá nhân thôi, nhưng chỉ sau có nửa ngày thôi.
Thì gần như tất cả những cái đoàn.
Thể thiện nguyện, những cái cơ quan chức năng của Bắc Giang đều đã biết đến cái bài viết của tôi.
Và công an tỉnh bằng một cách nào đó đã tìm đến tôi và kết hợp giúp đỡ tôi để thực hiện suốt một cái quá trình.
Từ tháng 5 đến cuối tháng 6 làm cái công tác truyền thông.
Nghệ sĩ nhiếp ảnh Giang Sơn Đông là một trong những cái trường hợp đặc biệt.
Bên cạnh cái việc mà anh đã chủ động đến với những cái điểm nóng.
Để đưa tin, chụp ảnh, ghi nhận những cái hình ảnh đó.
Thì lực lượng công an cũng đã có những cái sự hỗ trợ đưa anh ấy đến tại những cái điểm mà thuận tiện.
Trong cái việc mà phản ánh sâu sắc hơn, chân thực hơn.
Đồng thời là có những cái tạo điều kiện để cho nghệ sĩ có thể tác nghiệp một cách tốt nhất.
Ghi lại những hình ảnh đắt giá.
5 tháng chúng ta chống dịch trên địa bàn tỉnh Bắc Giang.
Thượng úy Nguyễn Mạnh Hùng đã quay trở lại với công tác.
Tại đơn vị phòng cảnh sát môi trường công an tỉnh Bắc Giang.
Sau khi dịch bệnh được đẩy lùi.
Cậu bé 4 tuổi mấy tháng trước vẫn còn ngây ngô.
Vẫy tay chào bố qua tấm kính cửa.
Được mẹ ghi lại.
Nay đã lớn hơn, cứng cáp hơn.
Hồn nhiên chạy ra đón bố về.
Mà không hề hay biết rằng.
Cậu đã từng là một nhân vật trong cuộc chia ly nổi tiếng.
Anh Hùng cũng rất ngạc nhiên.
Khi một người bạn công tác trong công an tỉnh.
Đã gửi tấm ảnh của bố con anh.
Đi dự thi với cái tên.
Hẹn ngày chiến thắng, cha sẽ trở về.
Trải qua hơn 2 tháng tăng cường chống dịch xa nhà.
Xa con nhỏ.
Với Thượng úy Nguyễn Mạnh Hùng.
Được chơi đùa cùng con.
Thấy gia đình mình được an toàn.
Dùng bữa cơm thân mật với gia đình.
Sau khi tan làm.
Đã là phần thưởng hết sức quý giá.
Tôi cũng rất là tự hào.
Khi được đóng góp một phần sức mình.
Cho bà con nhân dân.
Cũng như là toàn thể nhân dân tỉnh Bắc Giang.
Để có thể trở lại với cuộc sống bình yên như ngày hôm nay.
Với cả cái hình ảnh mà tôi khoảnh khắc.
Phải gọi là khá là có ý nghĩa trong cuộc đời của tôi.
Thì tôi cũng bất ngờ.
Và có lẽ đây sẽ là một kỷ niệm khá.
Là đẹp.
Dành cho hai bố con.
Sau 5 tuần phát động cuộc thi ảnh.
Cuộc chiến chống COVID-19.
Những khoảnh khắc không quên.
Ban tổ chức cuộc thi đã nhận được sự ủng hộ nhiệt tình.
Của đông đảo người dân.
Và những lực lượng đứng đầu trong tuyến đầu chống dịch.
Gửi những bức ảnh ý nghĩa về tham dự cuộc thi.
Cũng như đóng góp hình ảnh đẹp.
Trong cuộc chiến chống đại dịch COVID-19.
Buổi tổng kết giao lưu và trao giải.
Cho những tác phẩm được ban giám khảo đánh giá cao.
Và nhận được nhiều bình chọn của người dân.
Có sức lan tỏa lớn nhất.
Đã được ban giám đốc công an tỉnh tổ chức.
Từ người chụp ảnh đến các nhân vật trong các bức ảnh.
Những con người đã trải qua.
Giây phút sinh tử cùng nhau.
Các lực lượng tuyến đầu trong công tác phòng chống dịch.
Được gặp gỡ nhau bằng những tiếp xúc.
Hết sức thông thường.
Không cần phải che chắn bởi quy tắc 5K.
Được cùng hít thở trong bầu không khí bình thường nhất.
Cùng mừng tuổi nhìn lại.
Quãng đường họ đã chung sức.
Đồng lòng vượt qua một giai đoạn lịch sử chưa từng có.
Nhìn ở cái góc độ của những người làm truyền thông.
Thì phải nói là nó có cái ý nghĩa.
Giá trị tinh thần lan tỏa.
Và đem lại cái giá trị lớn nhất.
Đó là cái sự kết nối, cái sự yêu thương, ủng hộ.
Đùm bọc của người dân.
Dành cho các lực lượng tham gia.
Trong cái cuộc chiến phòng chống dịch Covid 19 này.
Thông qua những cái bức ảnh.
Nó đã gây ra cái sự xúc động rất lớn.
Đặc biệt là cái sự chia sẻ.
Những quá trình vất vả.
Sự cống hiến.
Sự hy sinh rất lớn của các lực lượng tuyến đầu.
Thì đây cũng là một những cái nội dung.
Mà có ý nghĩa rất quan trọng.
Làm cho cái sự thông cảm.
Sự ghi nhận.
Và chia sẻ của quần chúng nhân dân.
Thì qua đó thì cũng tạo cái sự gần gũi, gắn kết.
Giữa người dân.
Với các lực lượng tham gia.
Và họ chia sẻ và ủng hộ cho rất nhiều.
Thì đây có một cái tác dụng rất lớn.
Đối với lại công tác của lực lượng công an.
Cuộc thi ảnh.
Cuộc chiến chống covid mười chín.
Những khoảnh khắc không quên.
Do Công an tỉnh Bắc Giang tổ chức.
Không giới hạn người chiến thắng.
Tất cả các thành viên dự thi.
Các bức ảnh tham gia đều xứng đáng được.
Trao giải chiến thắng của niềm tin.
Cuộc thi ảnh khép lại.
Nhưng những bức ảnh sẽ còn đọng lại mãi.
Với thời gian.
Là sự ghi nhớ và tôn vinh sâu sắc.
Bên những ngày tháng không thể nào quên.
Về hiệu quả khi huy động sức mạnh đoàn kết.
Của toàn dân trong mọi thời điểm.
Trong suốt thời gian dài của lịch sử dân tộc.
Đây cũng là dịp.
Để lan tỏa hình ảnh đẹp gần gũi.
Của lực lượng công an nhân dân tỉnh Bắc Giang.
Ghi nhận sức mạnh to lớn.
Tiên phong đi đầu của lực lượng công an nhân dân.
Nói riêng và các ban ngành đoàn thể.